Kính chào quý vị và các bạn.
Thu nhập bình quân của người lao động giảm 5,1% so với cùng kỳ năm 2018.
Các ngân hàng ồ ạt phát hành trái phiếu.
Bộ Công Thương đề xuất mở cửa cho doanh nghiệp ngoại tham gia bán lẻ xăng dầu.
Bộ Công an phản đối chuyển đổi Condotel thành nhà ở là những thông tin chính.
Sẽ có trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Liên quan tới việc hóa đơn tiền điện của nhiều hộ tăng vọt.
Ngành điện đã xử lý các trường hợp sai sót gây ảnh hưởng quyền lợi của khách hàng.
Và tính chính xác của hệ thống.
Trong tháng 6, số khách hàng được thực hiện hiệu chỉnh hóa đơn.
Do liên quan đến chỉ số công tơ cho 6.271 khách hàng.
Chiếm tỷ lệ 0,022 trên tổng số khách hàng.
Trong đó có 675 khách hàng được điều chỉnh giảm tiền.
Do nguyên nhân ghi sai chỉ số tăng.
Từ ngày 1 tháng 7, ngành điện cũng trang bị thêm hai tính năng kiểm soát mới.
Trong hệ thống thông tin khách hàng.
Để bảo đảm không lặp lại những sai sót trên.
Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội vừa công bố thông tin tình hình phát hành trái phiếu doanh nghiệp 6 tháng đầu năm tại HNX.
Trong 6 tháng đầu năm có 130 doanh nghiệp phát hành trái phiếu.
Với giá trị phát hành thành công là hơn 156 tỷ đồng.
Đạt gần 70% so với giá trị đăng ký chào bán.
Các tổ chức tín dụng và doanh nghiệp bất động sản là hai nhóm phát hành trái phiếu nhiều nhất.
Bộ Công an vừa có báo cáo gửi Thủ tướng về các bất cập trong quy định pháp luật.
Liên quan đến căn hộ du lịch, condotel, biệt thự du lịch và văn phòng kết hợp lưu trú, officetel.
Mặc dù một số bộ ngành nhận định đã có đầy đủ cơ sở pháp lý để quản lý các loại hình bất động sản này.
Tuy nhiên, Bộ Công an cho rằng thực tế việc đầu tư xây dựng quản lý còn đang gặp nhiều khó khăn vướng mắc.
Các văn bản chưa giải quyết được, hiện chưa có quy định về hồ sơ dự án, giấy tờ về nghiệm thu.
Xây dựng cơ sở hạ tầng kỹ thuật, quy định về quản lý, vận hành căn hộ, tòa nhà hỗn hợp.
Thiếu chặt chẽ, chưa có vai trò của chủ đầu tư, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Bộ Công Thương vừa trình Chính phủ dự thảo sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 83 năm 2014 về kinh doanh xăng dầu.
Điểm mới của dự thảo là nhà đầu tư nước ngoài có thể tham gia nhiều hơn vào thị trường bán lẻ xăng dầu.
Nhưng không được sở hữu quá 35% vốn.
Tỷ lệ này nhằm bảo đảm nhà đầu tư nước ngoài không được quyền phủ quyết các vấn đề trong điều hành hoạt động doanh nghiệp.
Mặt khác, tỷ lệ này giúp doanh nghiệp trong nước vừa có vốn, có công nghệ và nâng cao năng lực quản trị.
Thống kê của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tại Việt Nam cho hay, trong 5 năm qua, thu nhập bình quân tháng của người lao động trong quý 2 giảm 5,1% so với cùng kỳ năm trước.
Theo ILO, thu nhập bình quân tháng của người lao động ở mức 5,2 triệu đồng, giảm 5,1.
Trong đó người lao động phi chính thức bị giảm thu nhập 8,4% và lao động chính thức ở Việt Nam giảm 4,7% thu nhập so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Quý 2 năm nay cũng chứng kiến tỷ lệ thất nghiệp cao nhất trong vòng 10 năm qua, ở mức 2,73%, trong đó tỷ lệ thất nghiệp cao nhất ở nhóm lao động có trình độ thấp.
Socialbakers vừa công bố báo cáo top 10 thương hiệu thu hút nhất trên mạng xã hội tại nhiều nước khu vực Đông Nam Á.
Bắc Á và châu Đại Dương, trong đó có Việt Nam.
Tại bảng xếp hạng top 10 thương hiệu thu hút nhất trên kênh Facebook tại thị trường Việt Nam, fanpage FPT Shop chiếm ở vị trí thứ nhất.
Với tổng lượng tương tác khoảng hơn 7,3 triệu. Xếp sau FPT Shop trong top 10 lần lượt là những cái tên Lazada, Shopee, Foody, Cà phê F, Samsung.
Còn tại top 10 thương hiệu thu hút nhất trên kênh Instagram, đứng vị trí số 1 là thương hiệu Shopee, tiếp theo là Libe Workshop, Now.
Vn.
Vietnam Airlines sẽ rơi vào tình trạng mất thanh khoản từ tháng 8 tới đây nếu không có sự hỗ trợ của nhà nước với vai trò là chủ sở hữu vốn.
Báo cáo tài chính của Vietnam Airlines mới đây cho biết, ước tính doanh thu năm nay sẽ sụt giảm 50.000 tỷ đồng, dự kiến lỗ 15.000 tỷ đồng.
Và doanh nghiệp sẽ rơi vào tình trạng mất thanh khoản từ tháng 8 tới đây nếu không có sự hỗ trợ của nhà nước với vai trò là chủ sở hữu vốn.
Hãng hàng không quốc gia cũng đã đề xuất chính phủ sẽ hỗ trợ gói tài chính 12.000 tỷ đồng, trong đó vốn vay lãi suất thấp ít nhất là 4.000 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.